Theo báo cáo của Bộ Y tế, hàng năm hệ thống y tế Việt Nam phát hiện đưa vào điều trị hơn 100.000 người mắc lao mới, đạt tỷ lệ 57%, còn 43% số người mắc mới chưa được phát hiện trong cộng đồng.
Với chương trình chống lao hiện nay, năm 2015, Việt Nam là một trong số 9 nước trên thế giới đạt mục tiêu phát triển thiên niên kỷ ở cả ba chỉ số là đang mắc, mới mắc và tử vong do lao.
So với con số 56% trên toàn cầu, tỷ lệ khỏi bệnh lao tại Việt Nam duy trì ở mức cao, trên 90% đối với bệnh nhân mắc lần đầu, 75% bệnh nhân lao đa kháng thuốc sử dụng phác đồ dài hạn và 80% bệnh nhân lao đa kháng thuốc sử dụng phác đồ ngắn hạn.
Cần nhấn mạnh rằng hiện nay lao đã có thuốc chữa, người mắc bệnh lao khi điều trị khỏi thì nguồn lây dần mất đi, lao sẽ bị tiêu diệt vào năm 2000.
Tuy nhiên, để tiến tới chấm dứt lao vào năm 2000.
Nhiệm vụ trọng tâm đi vào mục tiêu làm thế nào để phát hiện sớm các ca bệnh lao để điều trị khỏi, làm hết nguồn lây.
Cùng với đó là phát hiện sớm hơn nữa những trường hợp nhiễm lao mà chưa phải là bệnh lao, đó là lao tiềm ẩn.
Với thông điệp mục tiêu như trên, chủ đề Ngày Thế giới phòng chống lao 24 tháng 3 năm nay là biến hiểm họa COVID-19 thành cơ hội để Việt Nam chấm dứt bệnh lao vào năm 2030, nhằm kêu gọi người dân chung tay tích cực trong phòng chống bệnh lao.